Liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn đã chính thức vận hành thương mại.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, các nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng đã tới tham dự.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tới dự buổi lễ.
Tháng 6 năm 2018, các phân xưởng công nghệ đã được khởi động thành công theo quy trình.
Ngày 14 tháng 12, các cơ quan chức năng đã nghiệm thu dự án Liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Đủ điều kiện chuyển sang giai đoạn vận hành.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn lọc hóa dầu Nghi Sơn, lượng dầu thô nhập về năm 2018 đạt hơn 4 triệu tấn.
Đã sản xuất gần 3 triệu tấn, tổng sản lượng các sản phẩm đã đạt trong năm 2018 đạt khoảng 4,5 triệu tấn.
Công ty đã nộp ngân sách tỉnh Thanh Hóa trên 8.000 tỷ đồng, đưa tổng thu ngân sách của tỉnh Thanh Hóa lên mức 23.000 tỷ đồng.
Cao nhất từ trước đến nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nhà đầu tư, nhà thầu, các bộ ngành trung ương và tỉnh Thanh Hóa.
Đã triển khai dự án có hiệu quả, đồng thời gửi lời cảm ơn nhân dân huyện Tĩnh Gia đã bàn giao đất phục vụ cho dự án.
Thủ tướng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn lọc hóa dầu Nghi Sơn phát huy kết quả đạt được, đảm bảo an toàn khi vận hành.
Tuân thủ công tác bảo vệ môi trường, an toàn cháy nổ theo pháp luật Việt Nam.
Thủ tướng cũng yêu cầu doanh nghiệp này và tỉnh Thanh Hóa thường xuyên quan tâm.
Chăm lo đời sống của những hộ dân đã chuyển đến khu tái định cư để.